Ngày 10 tháng 1, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã kêu gọi Nhật Bản đầu tư vào các vùng đảo xa.
Trong đó có quần đảo Natuna, gần khu vực xảy ra nhiều tranh cãi giữa nước này và Trung Quốc thời gian qua.
Ngoại trưởng Indonesia Retno Marsudi cho biết Tổng thống Joko Widodo đã đánh giá cao sự hợp tác của chính phủ Nhật Bản tại Natuna.
Trong đó có giai đoạn đầu của dự án phát triển trung tâm hàng hải và thủy sản tích hợp.
Và hy vọng rằng giai đoạn 2 của dự án sẽ sớm được khởi động.
Ông Widodo cũng kêu gọi Nhật Bản đầu tư vào các vùng đảo xa, trong đó có quần đảo Natuna.
Đồng thời nhấn mạnh rằng đây là một trong những ưu tiên chính trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Bà Matsudi nhấn mạnh Nhật Bản đã cam kết mạnh mẽ trong việc hợp tác phát triển trung tâm hàng hải và thủy sản tích hợp.
Tại các vùng đảo ngoài xa của Indonesia.